Trong quá trình điều tra ban đầu xác định đối tượng nghi vấn là Nguyễn Văn Hiệp, sinh năm 1986, ở Thái Nguyên, đã có vợ và hai con. Vào khoảng 15 giờ ngày 17 tháng 10, Hiệp đến cửa hàng của nạn nhân và xảy ra mâu thuẫn cãi vã. Hiệp đã dùng dao nhọn đâm 8 nhát khiến nạn nhân tử vong tại chỗ. Sau khi gây án, Hiệp điều khiển xe taxi bỏ trốn khỏi hiện trường. Nhận được tin báo, lực lượng công an đã truy bắt đối tượng. Vào khoảng 16 giờ 30 phút cùng ngày, lực lượng công an đã tìm thấy chiếc xe ô tô trên đường đỗ ở trên cầu Thanh Trì, Hà Nội, thu giữ một ví da có giấy tờ tùy thân của đối tượng Hiệp. Quá trình lấy lời khai của nhân chứng, lực lượng chức năng xác định vào khoảng 15 giờ 40 phút cùng ngày,
Có một nam thanh niên điều khiển chiếc xe ô tô trên đến và đỗ trên cầu Thanh Trì.
Sau đó nhảy từ trên cầu xuống sông Hồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng vừa làm việc với 4 đối tượng.
Gồm La Quang Huy, Vi Đức Mạnh, Phạm Ngọc Hiển và Phạm Công Doanh.
Để điều tra làm rõ về các hoạt động có liên quan tới tín dụng đen.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Tổ công tác đặc biệt 123 thuộc công an tỉnh đã phát hiện hai đối tượng là La Quang Huy và Vi Đức Mạnh.
Điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Kết quả phát hiện nhiều giấy tờ rơi quảng cáo vay tiền.
Nhiều tờ giấy có in hình, địa chỉ của người thiếu nợ theo hoạt động tín dụng đen.
Tiến hành kiểm tra nơi ở của các đối tượng.
Công an đã phát hiện thêm hai đối tượng khác là Phạm Ngọc Hiển và Phạm Công Doanh.
Đồng thời thu giữ nhiều tài liệu, giấy tờ có liên quan tới hoạt động tín dụng đen.
Bất ngờ đột kích vào một vườn xoài thuộc khu vực ấp Mỹ Thạnh, xã Mỹ An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Lực lượng công an đã phát hiện rất đông các đối tượng đang tụ tập đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà và lắc tài xỉu ăn tiền.
Khi thấy lực lượng công an đến hiện trường, các đối tượng đã bỏ chạy tán loạn.
Hai đối tượng đã bị bắt giữ sau đó.
Khám xét trên người của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ 14 điện thoại di động, số tiền 46 triệu đồng.
Xe máy đang dừng đèn đỏ trên đường Trường Trinh, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bất ngờ bị một ô tô từ phía sau lao tới húc văng khiến cho nhiều người bị thương.
Cụ thể vào khoảng 21 h ngày 17 tháng 10, một nam tài xế khoảng 30 tuổi lái xe ô tô con.
Mang biển số 51G 58531 khi đến giao lộ Phạm Văn Bạch, Trường Trinh.
Phương tiện này đã bất ngờ tông thẳng vào 5 xe máy đang dừng đèn đỏ.
Cú tông mạnh.
Đã khiến cho các phương tiện văng về phía trước nằm đè lên nhau.
Sáu người bị thương đã phải đưa đi cấp cứu.
Đội cảnh sát giao thông An Sương, phòng cảnh sát giao thông tp Hồ Chí Minh.
Đã đến khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera, điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.